Thưa quý vị, đông trùng, trà ô long, nước biển, nghe qua thì ai cũng nhận biết đây là những mặt hàng quen thuộc trên thị trường.
Mà ít ai ngờ rằng đó lại là tên gọi của loại ma túy nằm trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Từ Campuchia qua biên giới Tây Nam về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ, vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phát hiện.
Sau hơn 2 tháng áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 4 tháng 4 vừa qua.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tp hcm.
Bắt quả tang hai đối tượng là Diệp Trọng Hiếu và Tăng Minh Trí cùng chú ở tp Hcm đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 5 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Khám xét nhà của Hiếu, lực lượng công an thu giữ thêm 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Cùng thời điểm trên, các tổ công tác khác đã đồng loạt bắt giữ, khám xét khẩn cấp các đối tượng còn lại trong đường dây.
Tại khách sạn Yến Trang, quận 10, tp Hcm, ban chuyên án bắt giữ Phan Thị Thanh Nhàn khi đang chuẩn bị mang ma túy đi giao cho các đối tượng khác.
Vật chứng thu giữ là 49 bánh heroin, 13 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 8 kg ma túy tổng hợp dạng kentamin.
Viên ma túy tổng hợp, 1 lọ ma túy dạng nước còn gọi là ma túy nước biển.
Gói ma túy dạng bột còn gọi là ma túy trà ô long và đông trùng cùng nhiều vật chứng khác.
Và bắt giữ thêm đối tượng là Nguyễn Văn Thịnh trú tại tp Hcm.
Cũng liên quan tới tội phạm ma túy, Công an tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép gần 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cụ thể vào khoảng 13 h 15 phút ngày 13 tháng 4, tại khu vực xóm Chùa, xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Tính mua bán trái phép gần 2 kg ma túy đá.
Khám xét tại nhà của đối tượng Tính, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng thể thao.
Mở rộng vụ án, lực lượng công an tiến hành tạm giữ đối tượng Diệp Duy Tiến cùng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy với Tính.
Và hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây, lực lượng công an các tỉnh Tây Nguyên đã liên tiếp phát hiện nhiều diện tích trồng cây cần sa.
Được xen lẫn trong đất rẫy của người dân.
mặc dù biết rằng
Mặc dù biết rằng đây là loại ma túy bị cấm tàng trữ, sản xuất và sử dụng.
Thế nhưng một số đầu nậu đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân.
Mang cần sa vào để lôi kéo rụ rỗ trồng trái phép.
Thậm chí là các đối tượng này còn câu kết tổ chức trồng và tiêu thụ cần sa.
Theo một quy trình khép kín và chuyên nghiệp.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện.
Bắt giữ 5 vụ trồng cần sa trái phép với quy mô rất lớn tại các khu dãy vắng.
Tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Từ tin báo của quần chúng và qua công tác nắm tình hình, kiên trì theo dõi.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa.
Với quy mô rất lớn trong dãy của bốn hộ dân.
Tại đây, lực lượng công an đã nhổ bỏ 1.512 cây cần sa.
Tiếp đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện thêm trong dãy của một hộ dân.
Ở buôn Cô Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang trồng 410 cây cần sa.
Để che mắt người dân và cơ quan chức năng.
Các đối tượng đã xây tường rào cao bao bọc xung quanh dãy.
Trong các khu rẫy có cả khu vườn ươm.
Với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền.
Để chăm sóc cho cây cần sa phát triển tốt.
Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ.
Cùng một lúc với số lượng cần sa khô và số lượng cây cần sa tươi.
Lớn nhất trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và qua xác định được cái nhóm đối tượng này.
Chúng đã là tổ chức ươm hạt xong xuôi một thời gian.
Xong chúng tổ chức gieo những cây nhỏ.
Thì có hệ thống điện, nước chiếu sáng.
Để tạo ra là cái đảm bảo về cái chất lượng cây.
Sau đó chúng tổ chức là thu gom.
Và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói.
Để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy.
Và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ.
Tạo ra những cái ánh sáng.
Mà không ai.
Những người khác không ai phát hiện được.
Ngoài 1.922 cây cần sa tươi.
Tổ phá án còn phát hiện thu giữ hơn 80 kg cần sa khô.
Các đối tượng khai nhận.
Đã trồng cần sa để bán thu lợi bất chính.
Móc nối với nhiều đối tượng khác.
Để mua bán cần sa trái phép.
Thuê người chồng chăm sóc.
Và đi giao cần sa cho người mua.
Em mua cần sa về để bán lại kiếm lời.
Bằng hình thức đăng lên mạng.
Bán một lần 7 lạng.
Mua với giá.

Bán lại kiếm lời được 19 triệu.
Một lần một kỷ mua 24 triệu.
Bán 30 triệu.
Một lần là bán hai lạng.
Giá mua 4 triệu.
Bán lại 5 triệu kiếm lời.
Em thực hiện hành vi mua bán cây cần sa này vào.
Khoảng cái 2 tháng trước là.
Khoảng tháng 2.
Em biết việc mua bán cần sa là trái pháp luật.
Nhưng việc nguồn thu đem lại rất lớn.
Nên em mua lại, mua đi bán lại để kiếm lời.
sau khi hai ngày kia thắng nhất được giá trả
Thì em sẽ đến nhà của.
Tình để lấy hàng.
Đóng gói lại và trở lên qua nhà xe.
Để gửi ra Sài Gòn.
Xong rồi em chỉ nói với nhà xe là thuốc bắc thôi.
Chứ không có chủ động ghi gì hết.
Một chuyến em nhận cần sa ở chỗ.
Anh Tình và gửi ra Sài Gòn.
được trả công từ hai đến ba triệu
Triệu. Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đắk Lắc.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Làm rõ toàn bộ các vụ việc trên.
Để xử lý các đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ban hành cáo trạng truy tố.
Một đối tượng chuyên cướp giật và trộm cắp tài sản.
Của những người ngủ trên xe ô tô.
Khi dừng nghỉ ven các tuyến quốc lộ.
Đó là Huỳnh Thiện Mỹ.
Ở thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Từng có một tiền án về tội hủy hoại tài sản.
Và để có tiền tiêu xài.
Mỹ đã cùng đồng bọn đi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Trong đó có vụ cướp giật túi sách của một người phụ nữ.
Bên trong có tiền mặt cùng nhiều trang sức bằng vàng.
Điện thoại di động.
Tổng giá trị hơn 300 triệu đồng.
Sau khi gây án tại huyện Ea Leo.
Mỹ và đồng bọn đã chia nhau số tài sản để tiêu xài.
Sau đó Mỹ bỏ trốn vào tỉnh Đồng Nai.
Và bị bắt giữ ngay sau đó.
Mở rộng điều tra, Huỳnh Thị Mỹ còn khai nhận.
Đã cùng đồng bọn gây ra 17 vụ trộm cắp tài sản.
Trên các xe ô tô.
Của những người đi đường đỗ trên quốc lộ 1A.
Để nghỉ ngơi vào ban đêm.
Công an thành phố Sóc Trăng vừa bắt quả tang.
Sáu đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Tại phường 5 thành phố Sóc Trăng.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Sóc Trăng.
Đã bất ngờ ập vào khu đất trống.
Trên kênh Thị Đội thuộc khóm 5 phường 5 thành phố Sóc Trăng.
Bắt quả tang 16 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tăng vật gồm 7 con gà.
Hai cặp ngựa sắt.
Ba điện thoại di động.

Với số tiền trên 13 triệu đồng.
Và một số vật chứng có liên quan.
Được biết đây là nhóm đối tượng thường xuyên tổ chức đá gà ăn tiền.
Và liên tục thay đổi địa điểm để hoạt động.
Một hiện tượng có thể nói là đang nở rộ.
Trong thời gian gần đây.
Đó là nhiều người đã tham gia các sàn giao dịch tiền ảo.
Dưới hình thức đa cấp.
Đáng chú ý là hiện tượng này công khai trên mạng xã hội.
Với những lời mời gọi hết sức hấp dẫn.
Như là đầu tư ít sinh lời.
Đầu tư ít sinh lời cao.
Tiền về đều đều mỗi ngày.
Giúp nhau tương tác, tiền vào như mưa.
Nhiều người đã tin đây là sự thật.
Mà không biết đây lại là cạm bẫy của những kẻ lừa đảo chuyên nghiệp.
Núp bóng công nghệ cao.
Tại Thanh Hóa, qua công tác nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện một số đối tượng.
Lập sàn giao dịch tài chính đa cấp.
Và tiền ảo biến tướng trên mạng để chiếm đoạt tài sản.
Phóng sự sau đây là bài học cảnh tỉnh.
Cho những ai còn có ý định tham gia vào loại hình đầu tư này.
Trên cả nước.
Có hàng chục nghìn nạn nhân.
Như người đàn ông này.
Chỉ vì tin vào những lời mời gọi hấp dẫn.
Như lãi suất lên tới 10 đến 15% một ngày.
Ngồi không tiền cũng về.
Kiếm hàng trăm triệu mỗi tháng.
Là bánh vẽ mà các đối tượng mang ra.
Để nhờ các con mồi đầu tư vào cái gọi là.
Kinh doanh hệ thống.
Sàn thương mại điện tử.
Nhiều người như người đàn ông này.
Đã ném tiền thật vào tiền ảo.
Để rồi mất trắng.
Cuối tháng 6.
Thì tôi thấy không giao dịch được nữa.

Không hiểu lý do tại sao.
Có hỏi chuyên gia và cấp trên của tôi.
Thì họ nói là đang bảo trì hệ thống.
Được đến đầu tháng.
Thì toàn bộ hệ thống của F5.
Không thấy hoạt động nữa.
Chúng tôi truy cập vào website f5trainer.com.
Không thể thực hiện được.
Thì toàn bộ số vốn đầu tư của tôi.
Không rút được.
Lúc đấy trong tài khoản của tôi.
Còn khoảng hơn 10.000 USDT.
Khoảng hơn 200 triệu.
Thì cũng không mất luôn.
Thủ đoạn chung là các đối tượng.
Dựng lên sàn đầu tư tài chính ảo.
Không có giấy phép đăng ký.
Và để che giấu hành vi phạm tội.
Các đối tượng đã thuê máy chủ dữ liệu.
Đặt tại nước ngoài.
Hiện nay, trên thị trường có hàng trăm sàn giao dịch.
Ngoại hối được lập ra.
Để kinh doanh tiền điện tử.
Huy động vốn theo phương thức đa cấp.
Khi lực lượng chức năng đấu tranh.
Làm rõ hành vi lừa đảo của sàn giao dịch này.
Thì ngay lập tức các sàn khác lại mọc ra.
Và đây là lời khai của người sáng lập.
Ra cái gọi là sàn thương mại điện tử.
Khi thành lập sàn.
Chúng tôi có tạo ra những tài khoản.
Sau đó là.
Trả tiền vô volume giao dịch cho người chơi.
Để người chơi mời khách.
Khi mà giới thiệu được càng nhiều.
Cái tiền chiết khấu hoa hồng mình được càng nhiều.
Trong quá trình hoạt động thì có thể can thiệp.
Lệnh thắng thua của người chơi.
thế là người chơi giao dịch
Thì mình có thể can thiệp được.
các đối tượng là dựng lên
Hay thua thì mới chơi.
Các đối tượng là dựng lên cái sàn.
Sàn đầu tư tài chính ảo.
Tức là bản chất là.
Nó không có giấy phép đăng ký.
Đối với cơ quan chức năng.
Và nó có những cái chức năng điều chỉnh.
Cái quá trình trading.
Của nhà đầu tư.
Rồi dùng các thủ đoạn như là tắt tài khoản.
Rồi đánh sập sàn.
Rồi cản trở.
Hoạt động rút tiền.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Một số các nạn nhân hiện tại.
Thì bây giờ cũng có cái số tiền mất.
Từ 200 cho đến.
1 tỷ đồng.
Thậm chí có những người nhiều hơn.
Có những nạn nhân lên đến vài chục tỷ.
Thời gian qua.
Lực lượng công an đã triển khai công tác phòng ngừa.
Đấu tranh ngăn chặn.
Đối với hoạt động tội phạm có liên quan đến tiền ảo.
Từ đó đã xác minh điều tra.
Hàng chục chuyên án.
Khởi tố và bắt giữ nhiều đối tượng liên quan đến hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp.
Sử dụng tiền ảo.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Chiếm đoạt tiền lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Chúng ta hết sức chú ý.
Không có cái loại.
Hình kinh doanh nào mà đầu tư một vốn.
Mà lại bốn lời như vậy.
Chúng đã đánh vào cái sự rất là.
Việc nhàn rỗi nhưng mà lại lương lại cao.
Do vậy cái tâm lý của người dân.
Muốn đầu tư một số tiền nhất định.
Mà chỉ việc ngồi thao tác trên máy tính.
Mà chúng ta có thể thu được một cái loại lợi nhuận.
Gấp 3 gấp 4 lần.
Nhưng mà chúng ta không biết là khi chúng ta đã nạp tiền.
Vào cho các cái sàn này.
Thì việc rút tiền ra là vô cùng khó khăn.
Đấy là khi một thời điểm nhất định.
Khi chúng gom đủ một cái lượng tiền cảm thấy lớn.
Là chúng ta đánh sập cái sàn đi.
Và chúng ta sẽ không tài nào rút được tiền thật ra.
Trước diễn biến phức tạp.
Của loại tội phạm này.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị 21.
Về tăng cường phòng ngừa.
Xử lý hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên không gian mạng.
Với vai trò của mình, lực lượng công an đã thực hiện.
Có hiệu quả các giải pháp trong phòng ngừa.
Đấu tranh xử lý loại tội phạm này.
Đẩy mạnh phổ biến tuyên truyền.
Về các hình thức, thủ đoạn.
Hậu quả do hành vi chiếm đoạt tài sản gây ra.
Tuy nhiên, để ngăn chặn hiệu quả.
Các hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên không gian mạng.
Cần sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt.
Của cả hệ thống chính trị.
Trong đó có vai trò rất lớn của quần chúng nhân dân.